Một bé gái sinh non khi mới chỉ 6 tháng tuổi, nặng 800 g đã được các y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa huyện Hoàng Su Phì, tỉnh Hà Giang mổ đẻ thành công.
Sau 11 ngày nuôi dưỡng trong lồng kính, tình trạng sức khỏe của bé đã ổn định, phát triển sinh lý bình thường.
Đây là tín hiệu y khoa đáng mừng đối với huyện vùng cao biên giới này.
Theo thông tin từ Bệnh viện Đa khoa Hoàng Su Phì, ngày 25 tháng 3, bệnh viện tiếp nhận một thai phụ mang thai 27 tuần tuổi.
Trong tình trạng vỡ ối, nguy hiểm đến tính mạng sản phụ và thai nhi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, các bác sĩ đã tiến hành mổ đẻ thành công, đồng thời sơ cứu, chăm sóc bé gái qua giai đoạn nguy hiểm.
Chúng tôi cũng đặt được cái xông cho các cháu, rồi thì cho các cháu thở bằng CPAP.
Cái máy thở CPAP để cho các cháu nằm ở trong cái lồng ấp.
Thì đến ngày thứ hai, ngày thứ ba thì cháu có những cái tiến triển rất là tốt.
Bơm sữa qua.
Sau 11 ngày nuôi dưỡng trong phòng hồi sức sơ sinh, đến nay tình trạng sức khỏe của bé gái này đã ổn định.
Cân nặng 1,1 kg, các chỉ số sinh lý phát triển bình thường, người mẹ cũng đã khỏe và vui mừng trở lại.
Được như ngày hôm nay là em thấy rất là tự hào, con em rất khỏe.
Em cảm ơn các bác sĩ.
Đây là lần đầu tiên Bệnh viện Đa khoa Hoàng Su Phì mổ đẻ thành công đối với trường hợp thai nhi 6 tháng tuổi.
Tín hiệu này mang đến niềm vui cho nhiều gia đình là đồng bào các dân tộc thiểu số vùng cao biên giới nơi đây.